Những cơn mưa đêm ngày hôm qua thì vào lúc này trời vẫn còn khá nhiều mây, thời tiết mát mẻ. Tuy nhiên, cùng với quá trình suy yếu của dải hội tụ nhiệt đới, hôm nay cũng như 2 ngày tiếp sau, toàn bộ miền Trung sẽ quay trở lại trạng thái là ít mưa và nắng nhiều, nhiệt độ vì thế có xu hướng tăng dần.
Cụ thể trong ngày hôm nay, nhiệt độ phổ biến tại khu vực sẽ là 34 đến 35 độ và sẽ còn tiếp tục tăng vào những ngày tiếp theo.
Không nắng nhiều như các tỉnh thành phía Bắc và miền Trung, tuy nhiên trong những ngày tới thì cường độ của đới gió mùa Tây Nam ở các tỉnh thành phía Nam được nhận định là sẽ suy yếu dần.
Vì thế trong ngày hôm nay thì mưa rông sẽ đến muộn hơn.
Tập trung chủ yếu về chiều tối, mưa thì cũng không kéo dài và lượng thì giảm hơn so với những ngày vừa qua.
Vào ban ngày, tức là khoảng từ giờ cho đến 16 giờ chiều, mây giảm và nắng xen kẽ xuất hiện.
Nhiệt độ vì thế cũng có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất trưa chiều giao động trong khoảng 29 ba mươi 31 độ ở Tây Nguyên và 30 ba mươi ba độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Trên biển với hướng di chuyển khá nhanh khoảng 20 km một giờ theo hướng đông bắc của bão Hai Tang.
Thì trong ngày và đêm ngày hôm nay, vùng nguy hiểm với gió mạnh cấp 6 trở lên khiến biển động được xác định đó là vùng phía Bắc vĩ tuyến 17, phía đông kinh tuyến 110.
Ngoài ra, do hoạt động của gió mùa Tây Nam nên vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và cả vùng Vịnh Thái Lan sẽ có mưa rào và dông.
Riêng vùng biển tại Bình Thuận đến Cà Mau, vùng biển phía tây khu vực huyện đảo Trường Sa sẽ xuất hiện gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 9.
Sóng biển cao từ
Đến 3 mét khiến biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

sống biển cao từ hai
đến ba mét khiến biển động

sống biển cao từ hai
đến ba mét khiến biển động